Hôm nay ngày 20 tháng 12, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Do đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Thường trực Tỉnh ủy và các cơ quan chức năng tỉnh Tây Ninh.
Để kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng.
Thay mặt Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, đồng chí Phan Đình Trạc đánh giá cao công tác chỉ đạo.
Quán triệt các quy định của nhà nước về phòng chống tham nhũng, tính công khai minh bạch.
Của các hoạt động công vụ tại tỉnh Tây Ninh trong thời gian vừa qua.
Trưởng ban Nội chính cũng lưu ý tỉnh Tây Ninh cần tiếp tục quan tâm, triển khai thực hiện tốt.
Các nội dung chủ trương của Đảng, Nhà nước về phòng chống tham nhũng, nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền.
Giáo dục văn hóa tiết kiệm, không tham nhũng, tăng cường kiểm tra giám sát, kiểm tra ngăn chặn.
Và đẩy nhanh tiến độ việc xử lý hậu quả của các vụ việc tham nhũng.